Tay chân miệng, những dấu hiệu bất thường cần đưa trẻ tới ngay bệnh viện.
Trên thực tế ghi nhận, đa số trẻ bị tay chân miệng độ nhẹ đều được cho theo dõi và chăm sóc tích cực tại nhà.
Tuy nhiên, cha mẹ bệnh nhân mắc tay chân miệng cần lưu ý các dấu hiệu để kịp thời đưa trẻ đến bệnh viện.
Chỉ trong một tuần qua, trên địa bàn Hà Nội ghi nhận 124 trường hợp mắc tay chân miệng, tăng 47 trường hợp so với tuần trước.
Cộng dồn từ đầu năm 2024 đến nay, toàn thành phố ghi nhận 424 trường hợp, không ghi nhận ca tử vong, tăng so với cùng kỳ năm 2023. 1.
Biểu hiện điển hình bệnh tay chân miệng.
Bệnh tay chân miệng xảy ra quanh năm, thường gặp nhất từ tháng 3 đến 5 và từ tháng 9 đến 12.
Bệnh thường gặp ở trẻ em dưới 5 tuổi, đặc biệt là trẻ dưới 3 tuổi, trẻ lớn ít gặp hơn.
Theo chia sẻ của tiến sĩ Trần Khánh Vân, trưởng khoa vi chất Viện Dinh dưỡng Quốc gia, trẻ có tình trạng thiếu dinh dưỡng, thể trạng kém cũng là đối tượng dễ mắc tay chân miệng.
Bệnh tay chân miệng có thời gian ủ bệnh là giữa thời gian bị nhiễm và khởi phát triệu chứng, thường từ 3 đến 7 ngày.
Khi mắc bệnh, triệu chứng ban đầu ở trẻ có thể là sốt và thường kèm theo đau họng. Trẻ cảm giác khó chịu và xuất hiện tình trạng biếng ăn.
Khoảng 1 hoặc 2 ngày sau khi khởi phát sốt, vết loét gây đau và mụn nước sẽ xuất hiện trong miệng hoặc họng, hoặc cả hai.
Mụn nước có khả năng xuất hiện ở tay, chân, miệng, lưỡi, bên trong má và đôi khi ở mông. Ở mông thường do tiêu chảy gây ra.
Mụn nước ít khi gây ngứa ở trẻ, nhưng có thể gây ngứa dữ dội ở người lớn. Vết loét và mụn nước thường tự khỏi trong một tuần hoặc lâu hơn.
Bệnh tay chân miệng thường nhẹ và chỉ gây sốt vài ngày, các dấu hiệu và triệu chứng cũng tương đối nhẹ.
Hãy liên hệ với bác sĩ nếu vết loét miệng hoặc tình trạng đau họng làm cho trẻ không uống nước được.
Hoặc khi các dấu hiệu và triệu chứng ở trẻ có chuyển biến xấu hơn sau vài ngày.
Các giai đoạn của bệnh tay chân miệng.
Bệnh tay chân miệng có thể chia làm các giai đoạn sau.
Ở giai đoạn 1, giai đoạn ủ bệnh 3 đến 7 ngày, giai đoạn khởi phát từ 1 đến 2 ngày với các triệu chứng như sốt nhẹ, mệt mỏi, đau họng, biếng ăn, trẻ quấy hơn, tiêu chảy vài lần trong ngày.
Ở giai đoạn 2, giai đoạn toàn phát có thể kéo dài 3 đến 10 ngày với các triệu chứng điển hình của bệnh.
Biểu hiện loét miệng, vết loét đỏ hay phỏng nước đường kính 2 đến 3 mm ở niêm mạc miệng, lợi, lưỡi, lây đau miệng, bỏ ăn, bỏ bú, chảy dãi, dễ nhầm với trẻ mọc răng.
Biểu hiện phát ban dạng phỏng nước ở lòng bàn tay, lòng bàn chân, gối, mông, tồn tại trong thời gian ngắn dưới 7 ngày, sau đó có thể để lại vết thâm, rất hiếm khi loét hay bội nhiễm.
Biểu hiện trẻ sốt nhẹ, nôn.
Nếu trẻ sốt cao và nôn nhiều sẽ có nguy cơ biến chứng.
Biến chứng thần kinh, viêm não, viêm màng não, biến chứng tim mạch, hô hấp, viêm cơ tim, phù phổi cấp, tăng huyết áp, suy tim, trụy mạch.
Thường xuất hiện sớm từ ngày thứ hai đến ngày thứ năm của bệnh, có thể dẫn đến tử vong nếu không được theo dõi và điều trị kịp thời.
Ở giai đoạn 3, giai đoạn lui bệnh thường từ ngày thứ 8 đến 10, trẻ phục hồi hoàn toàn nếu không có biến chứng.
Để chẩn đoán xác định tay chân miệng, khi trẻ có những biểu hiện nghi ngờ cần được cho đi khám.
Các bác sĩ sẽ khám lâm sàng và chỉ định làm các xét nghiệm cần thiết như.
Xét nghiệm máu, dịch não tủy trong những trường hợp có biến chứng thần kinh.
Ngoài ra, chẩn đoán X quang ngực có thể thấy hình ảnh phù phổi cấp trong những trường hợp gây rối loạn chức năng cơ tim.
Chụp cộng hưởng từ MRI để phát hiện những hình ảnh bất thường ở não nếu có biến chứng thần kinh trung ương.
Để xác định tác nhân, mẫu bệnh phẩm lấy từ mụn nước, dịch hầu họng, phân làm xét nghiệm PCR với độ nhạy cao và kết quả xét nghiệm nhanh.
Những lưu ý để phòng bệnh tay chân miệng.
Hiện nay, bệnh tay chân miệng chưa có vaccine cũng như thuốc đặc trị bệnh.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Tiến Dũng, việc điều trị bệnh cũng chỉ sử dụng các biện pháp nâng cao sức đề kháng và điều trị thuyên giảm triệu chứng bằng thuốc.
Do đó, phòng bệnh đóng vai trò quan trọng hơn cả trong việc bảo vệ sức khỏe cho bé và gia đình.
Cần giữ vệ sinh sạch sẽ.
Tập cho bé thói quen rửa tay bằng xà phòng thường xuyên trước khi ăn, sau khi đi vệ sinh, sau khi chơi, tắm gội vệ sinh cơ thể mỗi ngày, hạn chế cho bé cho tay vào miệng hay ngậm mút đồ chơi.
Thực phẩm phải được chế biến sạch sẽ, nấu chín, uống nước đã được đun sôi để nguội.
Các vật dụng tiếp xúc thường ngày của bé như đồ chơi, bình sữa, dụng cụ học tập nên được khử khuẩn thường xuyên.
Quần áo, khăn, chăn nên được giặt định kỳ và phơi dưới ánh nắng mặt trời.
Các bề mặt tiếp xúc trong nhà cũng nên được lau dọn vệ sinh như sàn nhà, bàn ghế, tay vịn cầu thang, tay nắm cửa.
Chế độ dinh dưỡng khoa học phù hợp với lứa tuổi.
Có chế độ dinh dưỡng đầy đủ dưỡng chất để giúp bé tăng cường sức đề kháng trước nguy cơ nhiễm bệnh từ môi trường xung quanh.
Với bé bị mắc bệnh, nên cho bé ăn các thực phẩm mềm, dễ nuốt để hạn chế cơn đau từ các vết loét trong miệng.
Cần phát hiện sớm bệnh và cách ly trẻ khi nghi ngờ bệnh.
Khi phát hiện trẻ có dấu hiệu bệnh thì nên cho trẻ nghỉ học một vài ngày để theo dõi, cũng hạn chế được khả năng lây bệnh cho trẻ khác.
Cách ly bé bị nghi mắc bệnh với những bé khác và thông báo cho nhà trường để kịp thời khử khuẩn để tránh lây nhiễm.
Nhanh chóng khử khuẩn các bề mặt tiếp xúc như quần áo của bé.
Cha mẹ khi chăm sóc bé cũng nên thực hiện giữ gìn vệ sinh mỗi ngày.
Không dùng chung các đồ dùng với bé như khăn mặt, khăn tắm, ly chén.
Với trẻ đã tiếp xúc với trẻ có bệnh hoặc nghi ngờ bệnh, cũng nên theo dõi sức khỏe thường xuyên cho bé. 4. Cần làm gì khi trẻ
Tay chân miệng. Trên thực tế ghi nhận, đa số trẻ bị tay chân miệng độ nhẹ đều được theo dõi và chăm sóc tích cực tại nhà.
Cha mẹ người chăm sóc bệnh nhân mắc tay chân miệng cần ghi nhớ theo các nguyên tắc sau.
Cách ly trẻ mắc bệnh tay chân miệng.
Khi phát hiện thấy trẻ mắc bệnh tay chân miệng, cần phải cho nghỉ học, nghỉ nhà trẻ để cách ly giữa trẻ bệnh, trẻ lành để hạn chế sự lây nhiễm.
Trẻ mắc bệnh cần nghỉ học ít nhất 10 ngày kể từ ngày khởi bệnh để ngăn chặn sự lây nhiễm cho trẻ khác trong môi trường học đường.
Trong nhà có nhiều trẻ cùng chung sống nên cách ly tuyệt đối.
Khuyến khích trẻ bệnh không nên chơi chung với trẻ lành trong thời gian mắc bệnh, cần giám sát chặt chẽ các hoạt động thường nhật của trẻ bệnh.
Cần thực hiện vệ sinh đúng cách.
Khi chăm sóc trẻ mắc bệnh tay chân miệng, cần mang khẩu trang y tế cho trẻ bị bệnh và cho cả người chăm sóc trẻ bệnh.
Sau khi tiếp xúc phải rửa tay sạch bằng xà phòng và nước sạch ngay.
Thực hiện vệ sinh cá nhân tốt cho trẻ bệnh giúp trẻ mau lành bệnh, thường xuyên tắm rửa sạch sẽ cho trẻ hàng ngày bằng xà phòng với nước sạch.
Khuyến khích trẻ rửa tay sạch sẽ, đúng cách bằng xà phòng dưới vòi nước chảy để ngăn ngừa sự tái nhiễm qua đường tay, miệng. Quần áo, tã lót của trẻ bệnh nên được tẩy trùng sạch sẽ bằng nước sôi trước khi giặt sạch bằng xà phòng.
Cần vệ sinh sạch sẽ các vật dụng ăn uống của trẻ như bình sữa, ly uống nước, bát ăn cơm, muỗng ăn nên được luộc bằng nước sôi và sử dụng riêng biệt. Tạo môi trường sống trong lành và an toàn giúp trẻ khỏe mạnh hơn.
Cần cho trẻ dùng thuốc tại nhà theo hướng dẫn của bác sĩ.
Hiện tại, bệnh tay chân miệng chưa có thuốc điều trị đặc hiệu, chủ yếu là điều trị triệu chứng bao gồm.
Giảm đau miệng và hạ sốt bằng cách lau mình bằng nước ấm.
Dùng thuốc hạ sốt paracetamol liều 10 đến 15 mg trên 1 kg một lần.
Có thể phối hợp thêm Ibuprofen nếu không hạ sốt khi có chỉ định của bác sĩ.
Tuyệt đối không sử dụng aspirin để hạ sốt, giảm đau cho trẻ.
Cần áp dụng chế độ dinh dưỡng hợp lý.
Theo tiến sĩ Trần Khánh Vân, trưởng khoa vi chất Viện Dinh dưỡng Quốc gia.
Đồ ăn cho trẻ mắc tay chân miệng cần chế biến mềm, dễ nuốt, loãng hơn nhưng vẫn đảm bảo năng lượng cho trẻ.
Cha mẹ có thể làm loãng thức ăn cho trẻ bằng cách bổ sung thêm các loại thực phẩm như.
Giá đỗ, rau mầm vào bột, cháo của trẻ hoặc sử dụng bột có men thủy phân.
Đối với trẻ mắc tay chân miệng, nên cho trẻ ăn nhạt, giảm các loại gia vị trong quá trình chế biến.
Cho trẻ uống nhiều nước, nhất là các loại nước ép trái cây chứa nhiều vitamin hoặc dung dịch oresol.
Bên cạnh đó, sữa cũng là một dưỡng chất quan trọng để trẻ hấp thụ protein.
Bổ sung các lợi khuẩn tiêu hóa bằng cách cho trẻ uống sữa chua.
Lợi khuẩn trong sữa chua sẽ làm giảm các tác nhân gây bệnh cho trẻ.
Ngoài ra, cần chia nhỏ các bữa ăn trong ngày.
Để đảm bảo đủ dinh dưỡng cho trẻ trong thời kỳ mắc bệnh. 5.
Dấu hiệu bất thường cần đưa trẻ đến ngay bệnh viện.
Khi trẻ xuất hiện các dấu hiệu.
Sốt cao liên tục 39 độ C không hạ sau khi đã hạ sốt tích cực.
Giật mình chới với, hốt hoảng, thất thần.
Có biểu hiện run tay chân khi đưa đồ chơi cho trẻ cầm.
Yếu tay chân, trẻ đi đứng loạng choạng.
Đảo mắt bất thường, nôn ói nhiều, quấy khóc, dỗ không nín, co giật, thở mệt.
Cần đưa ngay đến các cơ sở y tế để được khám và điều trị.